Với chủ đề Hợp tác và phát triển bền vững, chiều nay Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Hòa Bình.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng tỉnh Hòa Bình có lợi thế mà các tỉnh khác khó có thể có.
Trước hết là cửa ngõ của thủ đô, nếu làm được đường cao tốc thì đi từ Hà Nội tới Hòa Bình chỉ mất 45 phút.
Tuy nhiên, quan trọng nhất là điều kiện tự nhiên xã hội của tỉnh hết sức thuận lợi, đất rộng người thưa.
Tài nguyên khoáng sản phong phú, tài nguyên nhân văn đa dạng là các tiền đề quan trọng để phát triển mạnh.
Một số lĩnh vực kinh tế có lợi thế như công nghiệp, lâm nghiệp, thủy điện, du lịch.
Môi trường đầu tư của Hòa Bình có tiến bộ, những kiến nghị của nhà đầu tư được lãnh đạo tỉnh quan tâm.
Xử lý giải quyết kịp thời, cụ thể. Trong thời gian ngắn đã có nhiều nhà đầu tư đầu tư vào Hòa Bình.
Rất thành công, từ nông nghiệp công nghệ cao đến công nghiệp công nghệ cao, đặc biệt trong lĩnh vực du lịch.
Có nhiều dự án đã thành công ở mảnh đất này, tuy vậy quy mô của các nhà đầu tư còn nhỏ lẻ.
Chưa xứng tầm với tiềm năng lợi thế to lớn của tỉnh. Thủ tướng cho rằng hội nghị xúc tiến lần này.
Mở ra một chương mới cho hoạt động đầu tư vào địa phương. Nhấn mạnh năm 2017, Việt Nam phấn đấu.
Vào nhóm đầu ASEAN về môi trường đầu tư kinh doanh, Thủ tướng kêu gọi các nhà đầu tư đầu tư vào Việt Nam.
Cũng như vào tỉnh Hòa Bình. Cũng tại hội nghị, trước sự chứng kiến của Thủ tướng, lãnh đạo Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 18 dự án với tổng số vốn hơn 22.900 tỷ đồng.
Tương đương khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.